Bộ Lao động Thương binh và Xã hội dự kiến là sẽ hoàn thiện dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi trong năm nay và trình Quốc hội thông qua vào năm 2020.
Theo đó, có 5 nội dung chính được sửa đổi như khắc phục những bất cập trong hợp đồng lao động như hiện nay và nghiên cứu những quan hệ mới phát sinh.
Tiền lương sẽ thay đổi theo nguyên tắc bảo đảm doanh nghiệp được tự quyết chính sách tiền lương, không làm thêm giờ tối đa sẽ được tăng từ 300 giờ một năm lên 400 giờ một năm.
Thu hẹp khoảng cách về giới trong quy định tuổi nghỉ hưu, quy định mới lao động đặc thù, thanh tra không báo trước để phòng ngừa và bảo vệ sự xâm hại của người sử dụng lao động với người lao động tại nơi làm việc, bảo đảm phòng chống và xóa bỏ cưỡng bức lao động.